Thưa quý vị, số lượng F0 cộng đồng tại Đắk Lắk đã lên đến hàng nghìn ca.
Thành phố Buôn Ma Thuột thuộc tỉnh chỉ đạo dừng học trực tiếp.
Tuy nhiên, trường trung học cơ sở và trung học phổ thông Đông Du vẫn tổ chức dạy học trực tiếp.
Cho một số học sinh gây tranh cãi.
Lý do mà trường này đưa ra cho việc tổ chức dạy học trực tiếp là để hỗ trợ phụ huynh.
Trao đổi về vấn đề này, ông Lê Ngọc Sơn, hiệu trưởng trường Trung học cơ sở Trung học phổ thông Đông Du.
Thành phố Buôn Ma Thuột, Đắk Lắk xác nhận.
Sau khi nhận văn bản chỉ đạo của Ủy ban Nhân dân thành phố về việc cho học sinh dừng học trực tiếp.
Từ ngày 1 tháng 3, một số phụ huynh đã đưa con em về nhà, còn lại vài chục em thì phụ huynh xin trường.
Cho ở lại học trực tiếp vì bố mẹ đi làm suốt ngày không thể ở nhà giữ con được và được nhà trường đồng ý.
Ông Sơn lý giải, nhà trường không hề bắt buộc hay muốn giữ các em ở lại trường.
Nếu phụ huynh thực sự cần trường thì trường sẽ hỗ trợ, vì cần mà không hỗ trợ cũng không được.
Một phụ huynh có con em đang học lớp 12 tại trường trung học cơ sở và trung học phổ thông Đông Du bức xúc.
Tôi không biết sao khi thành phố ra thông báo dừng đến trường rồi, nhưng nhà trường vẫn cho con tôi học trực tiếp như vậy.
Riêng con tôi ở nhà học online, chỉ quên mở camera một chút là đã bị giáo viên cho out ra khỏi lớp.
Và còn nhắn tin mời phụ huynh đến làm việc.
Trao đổi với vấn đề trên, ông Lê Ngọc Sơn cho rằng nhà trường yêu cầu 100% các em học online phải mở camera.
Vì quá trình học rất cần theo dõi.
Ông nói, nếu học sinh không theo nề nếp thì chất lượng sẽ không có.
Còn các em cảm thấy mệt hay có vấn đề như thế nào thì phụ huynh có thể xin cho con nghỉ một hôm.
Ông Phạm Đăng Khoa, Giám đốc Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Đắk Lắk cho biết.
Trên địa bàn tỉnh có trường hợp trường Trung học phổ thông dân tộc nội trú Nơi Trang Long.
Đã có văn bản gửi cho Ủy ban Nhân dân thành phố Buôn Ma Thuột và Sở Giáo dục Đào tạo.
Xin tổ chức dạy trực tiếp tại trường nội trú vì tổ chức khép kín.
Từ sau Tết đến nay, trường dân tộc nội trú quản lý rất chặt và không cho học sinh về.
Tổ chức vừa dạy học vừa phòng chống dịch.
Còn theo ông Lê Đại Thắng, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Buôn Ma Thuột cho rằng.
Trường trung học cơ sở và trung học phổ thông Đông Du chưa có tờ trình gửi qua Ủy ban Nhân dân thành phố.
Còn nếu trường tổ chức dạy học trực tiếp thì không đúng tinh thần chỉ đạo chung nên sẽ cho kiểm tra lại.
Được biết, những ngày qua, tình hình dịch bệnh trên địa bàn thành phố Buôn Ma Thuột diễn biến phức tạp.
Mỗi ngày ghi nhận vài trăm đến hàng nghìn ca F trong cộng đồng, trong đó số lượng F điều trị tại nhà gia tăng.
Do đó, để kiểm soát dịch bệnh, đảm bảo sức khỏe của người dân.
Ủy ban nhân dân thành phố đã chỉ đạo cho học sinh từ mầm non đến trung học phổ thông dừng đến trường học trực tiếp.
Kể từ mùng 1 tháng 3 cho đến khi có thông báo mới.